Mới đây, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức hội thảo nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị, xã hội.
Thông qua hội thảo nhằm đánh giá đúng thực trạng những kết quả đã đạt được, làm rõ những tồn tại, hạn chế, khó khăn vướng mắc, nguyên nhân, đề xuất các giải pháp, bài học kinh nghiệm.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả quyết định số 217 của Bộ Chính trị khóa 11 về ban hành quy chế giám sát phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể xã hội.
Và quyết định số 218 của Bộ Chính trị khóa 11 về ban hành quy định về mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong thời gian tới.
Giám sát và phản biện xã hội là nhiệm vụ quan trọng trong công tác tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Một mặt phát huy dân chủ, tăng cường đồng thuận xã hội, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân, qua đó tiếp tục đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động, nâng cao vai trò, vị trí của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội trong giai đoạn cách mạng hiện nay.